Cung cấp dịch vụ công trực tuyến. Với việc hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dữ liệu khách hàng của Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã được kết nối.
Giờ đây, người dân khi đăng ký mới, thay thế thông tin trong hợp đồng mua bán điện được thực hiện dễ dàng trong hồ sơ giao dịch điện tử.
Doanh nghiệp này cũng sẽ tiết kiệm chi phí lớn trong công tác quản lý, vận hành cho việc kiểm tra, xác minh, lưu trữ thông tin, giấy tờ công dân.
Với việc các dịch vụ điện lực của tập đoàn được thực hiện kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Qua cổng dịch vụ công quốc gia là một cái thuận lợi để cho Tập đoàn Điện lực Việt Nam khai thác các cái dữ liệu.
Cũng như là định vị được khách hàng trong hợp đồng mua bán điện, giảm bớt lượng mà giấy tờ và lưu trữ.
Khoảng hơn 20 triệu cái trang hồ sơ cần phải lưu trữ, cho nên sẽ rút ngắn được cái quá trình thực hiện các cái thao tác.
Đối với cấp điện cho người dân mới cũng như quản lý chặt chẽ các hợp đồng.
kết nối tích hợp phát triển ứng dụng dữ liệu
Tích hợp, phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực cùng với các ngành, lĩnh vực như tài chính, ngân hàng, điện nước.
Sẽ giúp doanh nghiệp trong các lĩnh vực này tiết kiệm hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Đồng thời giúp đấu tranh ngăn chặn hiệu quả các hành vi tiêu cực như trốn thuế, trục lợi bảo hiểm, rửa tiền, lừa đảo trên mạng.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, người dân dễ hiểu, dễ làm, hỗ trợ cho cơ quan thuế trong cái việc thực thi pháp luật về quản lý thuế.
Chúng tôi cấp cái mã số thuế, sử dụng cái mã định danh cá nhân làm cái mã số thuế.
Thì mọi người dân chỉ cần nhớ cái mã định danh của mình trong cái việc đi làm tất cả các thủ tục.
Giữa cơ quan thuế cũng như các cơ quan quản lý nhà nước khác.
Thực hiện đề án ngay trong quý 1 năm 2022, đẩy mạnh thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Đặc biệt là 25 dịch vụ công thiết yếu để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Tới đây, người dân chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Được tích hợp nhiều trường thông tin quan trọng như thẻ bảo hiểm y tế, thông tin đăng ký xe ô tô.
Giấy phép lái xe ô tô sẽ được các bộ ngành đẩy mạnh việc tích hợp.
Liên thông cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cũng như là cơ sở dữ liệu của bảo hiểm ấy.
Thì đã giúp cho người dân tiến tới có thể sử dụng cái căn cước công dân để mà đi khám chữa bệnh.
Giúp cho cái việc tự động hóa quá trình gia hạn cũng như là giảm trừ mức đóng bảo hiểm y tế.
Cho người dân tham gia bảo hiểm.
Y tế hộ gia đình. Chúng tôi tính toán nếu chỉ khoảng 10 triệu mà được thực hiện giảm trừ tự động.
Cũng như là việc gia hạn tự động thì hàng năm có thể tiết kiệm đến trên 852 tỷ đồng.
Đấy là một con số hết sức có ý nghĩa.
Dữ liệu dân cư là tài nguyên quan trọng.
Cùng với dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử là cơ sở để chuyển đổi số.
Trong cách sống, cách làm việc và phương thức sản xuất dựa trên các công nghệ số.
Hình thành công dân số, hoàn chỉnh hệ sinh thái số.
Tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội.
Và hiện thực hóa khát vọng về một Việt Nam hùng cường trong tương lai.